Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên án 14 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Đoàn Quang Viên, 41 tuổi, trú tại Lâm Đồng, về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Nguyễn Đoàn Quang Viên với vai trò là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã móc nối với Trần Công Khải, trú tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Sau khi Trần Công Khải bị bắt và Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh phạt 8 năm tù giam về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, với chính sách khoan hồng của nhà nước, Viên không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, bị cáo không ăn năn hối lỗi mà tiếp tục có các hoạt động chống phá quyết liệt hơn.
Viên được phong cấp hàm thiếu tá, tự phong là Cục trưởng Cục Tâm lý Chiến, Tổng cục Chiến tranh Chính trị để thực hiện các hành vi tuyên truyền, lôi kéo người tham gia tổ chức.
Cụ thể, Viên đã in ấn hàng nghìn trang tài liệu tuyên truyền dán tại các nơi công cộng và đã móc nối được nhiều đối tượng cùng tham gia.
Xét thấy hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đoàn Quang Viên 14 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, phạt quản chế 5 năm kể từ khi hết thời hạn chấp hành phạt tù.
Sau 72 giờ gây án, Tẩn Láo Tả sinh năm 1988 trú tại xã Mường Hum, huyện Bát Sát của tỉnh.
Lào Cai, đối tượng có hành vi giết người đã bị công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an tỉnh Phú Thọ bắt giữ thành công.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2023, tại đám cưới nhà một người dân ở thôn San Lùng, xã Bản Xèo, huyện Bát Xát.
Trong quá trình ăn cơm và uống rượu, đối tượng Tẩn Láo Tả sinh năm 1988 có xảy ra mâu thuẫn cãi vã với Hồ Văn Nguyễn.
Ngay sau đó, Tẩn Láo Tả đã chạy vào bếp lấy một con dao nhọn đâm một nhát vào ngực phải của Hồ Văn Nguyễn khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Tả đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi xác định Tả đang trốn tại Phú Thọ, Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Phú Thọ truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 19 h ngày 12 tháng 1, các lực lượng đã bắt giữ thành công đối tượng Tẩn Láo Tả khi đang vào xin cơm tại trang trại của bạn tại khu 5, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Nam Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam thêm một giám đốc liên quan đến vụ án.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Sa Văn Công, sinh năm 1957, trú huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển nông thôn An Trung.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi, huyện Nam Giang với xã Lăng, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Theo điều tra của lực lượng chức năng, công ty An Trung là đơn vị nhà thầu phụ đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình thực hiện dự án trên.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng liên quan đến vụ án trên.
Hành vi sai phạm của các đối tượng tại dự án này đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Bộ đội biên phòng Quảng Trị phối hợp với các lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện và các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn từ Lào đưa về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Từ các ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 1 năm 2023, trong quá trình làm thủ tục kiểm tra xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Tri cục Hải quan và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện nghi vấn ma túy được vận chuyển trên 4 phương tiện xe ô tô khách tuyến Viêng Chăn Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Bộ đội biên phòng tỉnh đã phối hợp với các lực lượng gồm hải quan, công an tỉnh Quảng Trị tổ chức lực lượng giám sát theo dõi các phương tiện hàng hóa ký gửi trên xe để truy bắt các đối tượng tại địa điểm nhận hàng.
Sau khi tổ chức truy xét 4 xe ô tô kể trên tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng đánh án đã bắt giữ 9 đối tượng.